Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An vừa mở hội trợ nhân đạo tại xã biên giới Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Nhằm hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời tổ chức đêm hội trăng sáng vùng biên cho các cháu thiếu nhi tại khu vực biên giới.
Hơn 300 hộ khó khăn đã được nhận phiếu đổi các mặt hàng thiết yếu miễn phí như lương thực, thực phẩm.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 9, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và huyện Tương Dương đã tổ chức vui Trung thu.
Với chủ đề Đêm hội trăng sáng vùng biên cho các cháu nhỏ dân tộc Mông, Thái, Tày Pọng tại xã biên giới Tam Hợp.
Nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và huyện Tương Dương cùng với xã Tam Hợp cũng đã trao hơn 400 suất quà.
Cho các cháu học sinh, trong đó 10 suất quà cho học sinh nghèo, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.